Năm năm tái lập tỉnh, mặc dù xuất phát điểm thấp, song với tinh thần đoàn kết, chủ động đổi mới sáng tạo, quyết tâm cao, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình đã nỗ lực vượt lên khó khăn thách thức, giành được nhiều thành tựu quan trọng toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế có bước phát triển nhanh, bình quân 25 năm qua tăng 17,59%, cao hơn bình quân chung cả nước, cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực theo hướng tăng tỷ trọng công nghiệp, dịch vụ, sản xuất công nghiệp từng bước trở thành động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, sản xuất nông nghiệp đạt nhiều kết quả quan trọng trong ứng dụng khoa học công nghệ, tăng năng suất sản phẩm vật nuôi cây trồng, góp phần bảo đảm an ninh lương thực, nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và đánh giá cao thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình đạt được.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 21, tích cực góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Ninh Bình cần tập trung khai thác tốt tiềm năng lợi thế, Tuy nhiên, bên cạnh những thời cơ thuận lợi cơ bản, đất nước ta cũng đang phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức. Xây dựng nông thôn mới đạt kết quả. huy động tối đa các nguồn lực để đầu tư phát triển, chú trọng đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, bền vững. Bên cạnh những thời cơ thuận lợi cơ bản, đất nước ta cũng đang phải đối mặt không ít khó khăn, thách.
Trung bày tỏ vui mừng được đón tiếp đồng chí Silavong Khun Phạn Hon, Bí thư Thành ủy, Đô trưởng thành phố Viêng Chăn cùng các thành viên cao cấp của thủ đô Viêng Chăn đã dành thời gian đến thăm và làm việc và có buổi trao đổi tọa đàm về cải cách hành chính và công nghệ thông tin với thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Nguyễn Đức Chung cho biết, trong chương trình phát triển kinh tế xã hội của thủ đô Hà Nội giai đoạn 2016-2020, Hà Nội xác định cải cách hành chính là một trong ba khâu đột phá.
Trong đó công nghệ thông tin là công cụ chính phục vụ đắc lực cho cải cách hành chính.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp, năm 2016, chỉ số năng lực cạnh tranh của thành phố Hà Nội tăng 10 bậc, từ bậc 24 năm 2015 lên bậc 14 năm 2016.
Cũng nhờ cải cách hành chính, Hà Nội đã thu hút đầu tư từ nước ngoài là 3,11 tỷ đô la Mỹ, gấp 3,9 lần so với năm 2015 và thu hút vốn đầu tư từ các doanh nghiệp trong nước là 439.000 tỷ đồng.
Đứng đầu cả nước. Nhiều dịch vụ hành chính công của người dân đã được thực hiện trên môi trường mạng.
Hà Nội cũng là đơn vị đứng đầu cả nước về ứng dụng công nghệ thông tin và vươn từ vị trí thứ ba lên vị trí thứ hai trong cả nước về nội dung ứng dụng công nghệ thông tin trong cải cách hành chính.
Đồng chí Sin La Vong, Khun Phạn Hon, Bí thư Thành ủy Viêng Chăn bày tỏ mong muốn hai thủ đô sẽ mở rộng hợp tác trên nhiều lĩnh vực qua nhiều dự án cụ thể.
Phía Viên Chăn sẽ sớm thúc đẩy việc xây dựng trung tâm thương mại và du lịch Viên Chăn tại Hà Nội.
Chủ tịch Nguyễn Đức Trung khẳng định Hà Nội sẵn sàng cử các cán bộ, chuyên gia hỗ trợ cho Viêng Chăn trong cải cách hành chính và xây dựng chương trình công nghệ thông tin.
Đào tạo cán bộ công nghệ thông tin nói riêng và cán bộ quản lý cho Viêng Chăn, thúc đẩy nhanh việc xây dựng trung tâm thương mại và du lịch Viêng Chăn tại Hà Nội và ngược lại.
Hà Nội cũng sẵn sàng giúp Viêng Chăn thành lập Viện Nghiên cứu Kinh tế Xã hội trực thuộc thủ đô Viêng Chăn, giống như mô hình của Hà Nội, có lộ trình cụ thể để doanh nghiệp hai bên hỗ trợ nhau trong hợp tác đầu tư.
Chiều ngày 26 tháng 3 tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, lãnh đạo tỉnh Bình Định đã tặng mẫu tượng Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Sinh Sắc cho tỉnh Nghệ An để lưu niệm.
Để tưởng nhớ và tri ân công ơn to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và bậc sinh thành của người.
Tỉnh Bình Định đã xây dựng công trình tượng đài Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Sinh Sắc cùng với bức phù điêu được đặt tại quảng trường trung tâm tỉnh.
Trước anh linh Bác, lãnh đạo tỉnh Bình Định xin được lấy nước và đất tại quê nội và quê ngoại của Bác để đặt tại chân tượng đài Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Sinh Sắc tại thành phố Quy Nhơn, Bình Định.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Nghệ An, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã trao nước và đất cho lãnh đạo tỉnh Bình Định.
Tiếp theo chương trình.
Bắc Kạn, ba người nhập viện vì ngộ độc rượu ngâm củ ấu tẩu.
Hải Dương, ồ ạt chuyển đổi cây trồng, nông dân điêu đứng.
Thưa quý vị, khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đã tiếp nhận 3 trường hợp bị ngộ độc rượu do ngâm với củ ấu tẩu và rễ cây rừng.
Do được phát hiện sớm và kịp thời đưa đến bệnh viện.
Nên cả ba người đã qua cơn nguy kịch.
Các bệnh nhân cùng trú tại thôn Bắc Lanh Trang, xã Lục Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Trước đó anh Luân Văn Thể cùng hai người khác uống rượu ngâm củ ấu tẩu tại nhà.
Khoảng 20 phút sau thì xuất hiện các triệu chứng như tê lưỡi, hoa mắt, chóng mặt và buồn nôn, tức ngực khó thở.
Ngay lập tức bệnh nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây sau khi được điều trị, các bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và hồi phục tốt.
Đây là vụ ngộ độc củ ấu tẩu thứ ba được ghi nhận kể từ đầu năm 2017 đến nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Với tổng số 10 người phải nhập viện cấp cứu.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn khuyến cáo khi dùng các chế phẩm thuốc có thành phần là củ ấu tẩu.
Người dân phải hết sức thận trọng bởi trong củ ấu tẩu có hàm lượng độc tố cao.
Không tự chế biến làm thức ăn nếu không biết cách.
Tuyệt đối không được uống rượu ngâm củ ấu tẩu vì sẽ bị ngộ độc chết người.
Khi có biểu hiện ngộ độc củ ấu tẩu, bệnh nhân cần được nhanh chóng gây nôn.
Sau đó khẩn trương đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Tuyệt đối không để người bị ngộ độc ở nhà để tự theo dõi và điều trị.
Bệnh nhân có thể nhanh chóng bị suy hô hấp, loạn nhịp tim dẫn đến tử vong.
Ngày 26 tháng 3, đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳ Châu đã bắt giữ đối tượng Lữ Văn Mười.
Trú tại bản Lầm, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, vận chuyển 40 con rúi không rõ nguồn gốc.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 26 tháng 3, tại km 81 quốc lộ 48, đoạn qua xã Châu Hội, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Quỳ Châu phát hiện chiếc xe mô tô mang biển kiểm soát 37 F1 109.
Do Lữ Văn Mười trú tại bản Lằm, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong điều khiển có dấu hiệu khả nghi.
Sau khi tiến hành dừng xe kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có hai bao tải.
Chứa 40 cá thể rúi thuộc động vật hoang dã còn sống với tổng trọng lượng khoảng 25 kg.
Lái xe Lữ Văn Mười cũng không xuất trình được các loại giấy tờ hợp lệ liên quan đến 40 cá thể dúi nói trên.
Đối tượng này khai nhận đã mua số dúi này của người dân ở bản Lằm, xã Tri Lễ với giá 150.000 đồng một kg.
Và đang trên đường tới nghĩa đàn để bán lấy tiền.
Vụ việc hiện đã được bàn giao cho lực lượng kiểm lâm huyện Quỳ Châu tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy công ty may tại khu công nghiệp Trà Nóc, thành phố Cần Thơ.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ đạo phải sớm xử lý triệt để vấn đề cháy. Sáng 27 tháng 3, các lực lượng chức năng xuống hiện trường vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Công Lung Meco, khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ để xử lý triệt để vấn đề cháy. Sau khi lực lượng chức năng vào tìm hiểu bên trong đã đi đến quyết định sẽ phá cửa chính của dãy nhà 5 tầng bên tay phải để vận chuyển.
Đồ đạc từ các tầng ra. Thiếu tướng Đỗ Minh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường chỉ đạo các lực lượng chức năng cần giải quyết dứt điểm vấn đề cháy ở công ty Công Lung Meco trong ngày hôm nay.
Cơ quan bảo hiểm cũng kiểm đếm hàng hóa để bảo đảm quyền lợi của công ty may.
Có mặt tại hiện trường, ông Võ Thành Thống, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã chỉ đạo cho tháo rỡ ngay những khu vực có nguy cơ sập đổ để tránh xảy ra tai nạn.
Thưa quý vị, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương là vùng trọng điểm trồng vải thiều từ nhiều năm trước.
Nhưng do điều kiện địa hình đất trũng, cây vải thiều không còn cho hiệu quả kinh tế cao.
Chính quyền Thanh Hà đã vận động người dân chuyển đổi sang trồng quất lấy quả để cung cấp cho thị trường trái vụ.
Ồ ạt chuyển đổi, nhưng chỉ sau vài năm khi hàng nghìn tấn quất đang cho thu hoạch thì bán không ai mua.
Không những thế, họ còn phải huy động nhân lực ra thu hái quất để đổ bỏ.
Chuyển đổi không tính toán đến đầu ra đã khiến cho người nông dân luôn phải chịu nhiều thiệt hại.
Phá vải đi rồi, giờ hiện nay trồng quất nhưng đầu ra không có.
Người dân chúng tôi hiện rất nao đao về trên con đường, tức bây giờ ăn thì không ăn được.
Mỗi ngày chỉ ví dụ dăm ba quả thôi, nếu mà nhiều thì không ăn được.
Tuốt vất đi mà lại phải đi tuốt nữa chứ không tự nó có rụng cho đâu.
Lại phải mất công đi chảy quả một. Không tuốt thì chết cây, không tuốt thì chết cây. Đấy. Chảy quả một rụng đấy cho trong gốc đấy, cứu được cái cây cho nó sống.
Thôi thì giờ cũng cứ phải thế chứ, theo lao thì vì theo lao chứ giờ trồng quanh người ta trồng quất mà giữa trồng lúa thì lại chuột ăn hết.
Người bán thì nhiều.
Mua thì ít.
Cũng không thể cất chữ ăn dần.
Nhiều người phải chấp nhận thu hái quất để bỏ ngay tại vườn.
Để trồng được vườn quất này, 5 năm trước, bà Lam và nhiều hộ dân xã Phượng Hoàng đã chuyển toàn bộ ruộng lúa thành vườn.
Những năm đầu có ít người trồng thì quất bán được 30 đến 40 nghìn đồng một kg.
Bây giờ cả làng, cả xã trồng quất thì bán 2.000 đồng một kg cũng phải chọn mẫu mã đẹp mới được.
Quất này tất cả đồng nạm này cũng được sai.
Thì
Giá quất nó hạ thì dân tỉnh cũng cứ thu được đồng nào hay đồng đấy thôi.
Hạ thì bây giờ là có.
1.000 với 2.000 thôi. 2.000 là quất xanh, 1.000 là quất đỏ.
Năm trước thì cái giá quất là nó rất cao.
Thế và tôi nhớ là có những cái năm là giá quất lên đến khoảng độ 30 đến 35 nghìn đồng một kg.
Thế nên là lúc bấy giờ thì do cái giá quất cao thế và thu nhập của trồng quất thì nó lại rất là cao.
Thế nên là cũng mình khuyến khích bà con cô bác là tập trung coi như là.
Dành một cái diện tích tương đối lớn để trồng.
Theo thống kê, chỉ riêng huyện Thanh Hà, diện tích quất đã rơi vào hơn 350 hectare.
Xác định trồng quất lấy quả để làm gia vị thay thế chanh là định hướng phát triển của Thanh Hà, Hải Dương trong những năm gần đây.
Khuyến khích người dân phát triển nhưng lại không tính toán đến sản lượng, đến đầu ra, khiến họ lại một lần nữa điêu đứng.
Trong cái định hướng đối với cây quất thì quan điểm của huyện.
Là chỉ khuyến khích là các địa phương khi chuyển đổi là lên theo cái vùng tập trung.
Chứ chúng tôi cũng không cái định hướng là kế hoạch là diện tích là bao nhiêu.
Bởi vì thực ra nó là cái thị trường tiêu thụ của cây quất.
Chủ yếu là tiêu thụ nội địa mà chủ yếu là.

Người nông dân Hải Dương đều chọn lựa những giống quất sai nhất, quả mọng nhất.
Nhưng chưa bao giờ quả quất lại chua chát với người dân Hải Dương như lúc này.
Không chỉ cây quất, chúng ta không thể quên những chiến dịch giải cứu dưa hấu cho người nông dân các tỉnh miền Trung.
Giải cứu chuối cho nông dân Vĩnh Phúc, rồi cà chua ở Lâm Đồng hay táo Ninh Thuận.
Bài toán quy hoạch cây trồng gắn với thị trường tiêu thụ đã nói đến rất nhiều.
Thế nhưng không phải địa phương nào cũng nhận thức rõ được điều này.
Chúng ta cũng không thể hoàn toàn trách người nông dân.
Vấn đề đầu tiên cần phải xem xét chính là khâu làm quy hoạch và năng lực của người làm quy hoạch.
Trong quy hoạch phát triển sản xuất nông nghiệp tỉnh Hải Dương đến năm 2015, tầm nhìn 2030.
Và điều chỉnh quy hoạch phát triển sản xuất nông nghiệp tỉnh đến năm 2020, tầm nhìn 2030.
Đều không có đề cập đến cây quất lấy quả.
Tuy nhiên, theo đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Dương.
Tỉnh vẫn khuyến khích người nông dân trồng quất lấy quả để tập trung vào thị trường trái vụ.
Đối với cây quất ấy, thì hiện tại là chúng tôi có khoảng độ 400 hecta.
Và định hướng là trong thời gian tới thì chúng tôi cũng phải giữ ổn định ở cái mức độ này.
Và cây quất của Hải Dương thì cũng như cây ổi là chúng tôi làm là trái vụ. Tức là.
Đối với cây quất là thu hoạch khoảng từ mùng 1.

đối với cây quất chúng tôi có thể tập trung vào thị trường trái vụ
Quất cây đủ tuổi có thể cho thu hoạch trên dưới 1 tấn quả.
Tương đương mỗi hectare quất sẽ cho thu hoạch từ 25 đến 30 tấn.
Hải Dương định hướng quy hoạch 400 hectare, tức là tổng sản lượng sẽ khoảng từ 10.000 đến 12.000 tấn quả.
Định hướng phát triển làm quả gia vị thay thế chanh.
Nhưng với sản lượng này thì thay thế toàn bộ chanh cũng khó có thể tiêu thụ hết trong thời gian này.
Đã có những giống tranh mới và đã có cái chuyện là nó thông thương ra.
Thì cái vấn đề, cái nhu cầu về tranh.
Ở thị trường nó đã được giải quyết.
Thì như vậy cái giải pháp là chúng ta dùng một cái sản phẩm khác.
Dùng quất để thay thế cái chanh thì nó không còn ý nghĩa.
Và cái việc mà cạnh tranh giữa cái quả quất với quả chanh.
Thì quả quất không thể cạnh tranh nổi với quả chanh.
Rõ ràng là đến lúc mà bà con nông dân ở cái vùng Hải Dương mà trồng quất với cái mục tiêu như thế.
Thì chúng ta cũng phải nhanh chóng có cái việc rà soát lại.
Đặc biệt là những thông tin, các cái dự báo về thị trường.
Những quả quất chín rụng, những quả dưa hấu chỉ để cho trâu bò ăn hay những cây chuối bị chặt bỏ.
Tất cả đều là mồ hôi, công sức của người nông dân.
Những chiến dịch giải cứu có thể giúp tiêu thụ tức thời nông sản dư thừa của một địa phương.
Thế nhưng, những nỗ lực này cũng chỉ là muối bỏ biển nếu như chúng ta vẫn phát triển nông nghiệp như hiện nay.
Phải biết rằng người ta chuyển đổi bao nhiêu là vừa.
Và cái loại cây trồng đấy thì cũng phải có thông tin cho huyện, cho xã.
Rằng là cái thị trường thì nó chỉ.
Giới hạn từ A đến B nó chỉ bằng này thôi.
Và bây giờ chúng ta đã được như thế này rồi.
Chúng ta phải định vị được xem là đối với lại các địa phương thì phải có những cái dự báo.
Có những cái tiên lượng và có những cái cảnh báo sớm cho huyện hoặc xã.
Cho huyện, huyện phải cảnh báo cho xã.
Để xã nhắc nhở với bà con nông dân là chuyển đổi trong một cái giới hạn nào đấy thôi.
Sản xuất nông nghiệp phải gắn với nhu cầu thị trường.
Nếu nông dân cứ thấy giá cao đổ xô vào trồng thì sớm muộn.
Họ sẽ lại rơi vào vòng luẩn quẩn được mùa, mất giá, đổ bỏ nông sản.
Và lâu dài hơn, cần có những giải pháp tổng thể bắt đầu từ nhà nước.
Thay đổi quy trình sản xuất nông nghiệp từ khâu dự báo thị trường.
Quy hoạch vùng sản xuất mới giải quyết được tận gốc của vấn đề này.
Trong phần tin thế giới, lở tuyết ở Nhật Bản khiến ít nhất 8 học sinh thiệt mạng.
Viện Công tố Hàn Quốc cân nhắc bắt giam cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Thưa quý vị, 8 học sinh trung học có thể đã thiệt mạng cùng 30 người khác bị thương.
Sau khi bị trận lở tuyết xảy ra ở tỉnh Tochigi, phía bắc Tokyo, Nhật Bản, chôn vùi vào sáng nay.
Sở cứu hỏa địa phương cho hay ít nhất 8 người thiệt mạng và 30 người khác bị thương trong vụ việc.
Họ nhận được cuộc điện thoại khẩn cấp thông báo về tai nạn vào lúc 9 giờ 20 phút sáng theo giờ địa phương.
Chính quyền tỉnh Tochigi đã yêu cầu lực lượng phòng vệ gửi nhân viên cứu hộ tới hiện trường.
Theo các nhà chức trách, hơn 60 người gồm học sinh, giáo viên từ 7 trường trung học trong khu vực.
Được cho là đã rơi xuống dốc khi trận lở tuyết xảy ra tại một khu resort vào buổi sáng.
Vụ sạt lở xảy ra trên sườn núi của khu nghỉ dưỡng trượt tuyết khi các em học sinh đang tham gia hoạt động leo núi mùa xuân.
Theo một người có liên quan.
Sự kiện leo núi bắt đầu từ thứ Bảy tuần trước và dự kiến kết thúc vào trưa nay.
Các công tố viên Hàn Quốc hôm nay cho biết họ đang cân nhắc lệnh bắt tạm giam cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Theo tuyên bố của Viện Công tố Hàn Quốc, các công tố viên đã thu thập được rất nhiều bằng chứng về các tội danh của bà Park.
Viện Công tố Hàn Quốc khẳng định sẽ là không công bằng nếu không phát lệnh bắt giam cựu Tổng thống Park Geun-hye.
khi mà các đồng phạm với bà như bà choi soon sin

Và các quan chức chính phủ thực hiện chỉ đạo của bà Park đều đã bị bắt giam.
Bà Park Geun-hye, 65 tuổi, là tổng thống dân cử đầu tiên của Hàn Quốc bị bãi nhiệm.
Bà Park đang phải đối mặt với nhiều cáo buộc, bao gồm lạm dụng quyền lực, ép buộc hối lộ.
Các chính đảng Hàn Quốc hôm nay đã có những phản ứng khác nhau với khả năng cựu Tổng thống Park bị bắt giữ.
Đảng Dân Chủ đối lập chính hoan nghênh động thái trên, gọi đây là một quyết định lịch sử dựa trên pháp luật và nguyên tắc.
Trong khi đó, Đảng Hàn Quốc Tự do cầm quyền công nhận sự cần thiết của việc trên, nhưng vẫn bày tỏ lấy làm đáng tiếc.
Về phần mình, đảng Barun theo đường lối bảo thủ vốn tách ra khỏi đảng cầm quyền và kêu gọi quốc hội luận tội bà Park.
Cũng bày tỏ lấy làm tiếc và hy vọng bà Park sẽ đưa ra lời xin lỗi chân thành.
Cũng như thể hiện thái độ ăn năn trước người dân về những việc làm sai trái của mình.
Tổng thống Pháp François Hollande hôm nay có cuộc tiếp kiến Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Trong khuôn khổ chuyến công du ba nước châu Á.
Là Singapore, Malaysia và Indonesia. Chuyến công du của ông Hollande tập trung vào các vấn đề về kinh tế và quốc phòng.
Với mục tiêu tăng cường quan hệ với khu vực đầy tiềm năng về kinh tế này.
Tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cho rằng quan hệ hợp tác song phương giữa Singapore và Pháp phát triển rất mạnh mẽ.
Rằng hai nước chia sẻ lợi ích kinh tế chung sâu sắc.
Ông Tony Tan.
Ông Tony Tan cho biết quan hệ giữa hai nước đạt nhiều thành tựu trong nhiệm kỳ Tổng thống Hollande.
Và đánh giá cao tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược được ký giữa hai nước vào năm hai nghìn mười.
Trong ngày hôm nay, Tổng thống Pháp chủ trì một diễn đàn với 170 doanh nghiệp khởi nghiệp Pháp tại Singapore.
Và có bài phát biểu về tình hình khu vực và quốc tế.
Sau chuyến thăm Singapore, ông sẽ đến Malaysia vào ngày mai.
Đảng bảo thủ của Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa giành chiến thắng dễ dàng trong cuộc bầu cử tại bang Saarland.
Đây là thất bại lớn của Đảng Trung tả Đức, vốn đang nuôi hy vọng chấm dứt hơn một thập kỷ cầm quyền của Thủ tướng Merkel.
Trong cuộc bỏ phiếu tại bang Saarland, Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU của Thủ tướng Merkel giành được 41% phiếu bầu.
So với mức 29,5% của Đảng Dân Chủ Xã hội SPD.
Mặc dù là một bang nhỏ với dân số khoảng 1 triệu người, nhưng cuộc bầu cử bang Saarland được xem là một phép thử quan trọng.
Cho cuộc bầu cử quốc hội liên bang diễn ra.
Vào ngày 24 tháng 9 tới, cũng như cuộc đua vào vị trí thủ tướng giữa đương kim thủ tướng Angela Merkel và ông Martin Schulz của Đảng Dân Chủ Xã hội.
Với tỷ lệ ủng hộ giảm trong cuộc bỏ phiếu tại Saarland, đây có thể coi là bước lùi của Đảng Dân Chủ Xã hội dưới sự lãnh đạo của ông Martin Schulz.
Một trong những lý do khiến Đảng Dân Chủ Xã hội thất bại tại bang Saarland được cho là do cử tri khu vực này lo ngại về khả năng tiến hành cuộc đối thoại liên minh nếu Đảng Dân Chủ Xã hội giành chiến thắng.
Thủ tướng Anh Theresa May hôm.
Thủ tướng Anh từng nhiều lần tuyên bố bà muốn duy trì Vương quốc Anh và Bắc Ireland sau cuộc trưng cầu hồi tháng 6 năm ngoái về việc đi hay ở lại Liên minh châu Âu, trong đó bộc lộ sự chia rẽ sâu sắc giữa các vùng.
Trong cuộc trưng cầu, người dân Anh và xứ Wales đã bỏ phiếu ủng hộ nước Anh rời Liên minh châu Âu, trong khi cử tri Scotland và Bắc Ireland lại ủng hộ ở lại.
Chỉ 2 ngày nữa, nhà lãnh đạo Anh sẽ chính.
Kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon, bắt đầu các thủ tục đàm phán chia tay Liên minh châu Âu.
Thủ tướng Theresa May muốn cố gắng ngăn chặn ý định của Scotland tổ chức cuộc trưng cầu độc lập bằng cách hứa hẹn đạt được một thỏa thuận hậu Brexit phù hợp cho tất cả các vùng của Anh.
Trong cuộc gặp với thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon, bà Theresa May sẽ cam kết nắm mọi cơ hội để xây dựng mối quan hệ đồng minh với châu Âu cũng như bạn bè, đồng minh ngoài châu Âu.
Hiệp hội Thịt động vật Brazil cho biết là kim ngạch xuất khẩu thịt của nước này giảm đáng kể trong tuần vừa qua, kể từ khi vụ bê bối thịt bẩn được cảnh sát công bố vào ngày 18 tháng 3.
Nhiều quốc gia đã ra lệnh cấm nhập khẩu thịt từ Brazil, khiến kim ngạch xuất khẩu thịt lợn và thịt gia cầm giảm tới 22% so với mức trung bình, tương đương với 0,2% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Cho tới thời điểm hiện tại, cảnh sát Brazil đã bắt giữ và truy tố 100 người.
Vì tội nhận hối lộ để cấp giấy phép cung cấp thịt bẩn ra thị trường, làm giả giấy chứng nhận thịt đủ tiêu chuẩn xuất khẩu hoặc bỏ qua khâu giám sát hoạt động của các nhà máy đông lạnh.